Không chỉ vào dịp giờ trái đất, tăng cường tuyên truyền đến người dân về tiết kiệm điện và bảo vệ môi trường.
Là nhiệm vụ thường xuyên quan trọng, đặc biệt là trong mùa khô hạn.
Mới đây, Điện lực thành phố Đà Nẵng đã gửi email, tin nhắn và các phương tiện truyền thông.
Để kêu gọi điều này tới tất cả người dân trong thành phố.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, năm 2018, hiện tượng Enso sẽ làm tình hình.
Thời tiết khu vực miền Trung Tây Nguyên diễn biến phức tạp.
Từ tháng 2 đến tháng 5 năm 2019, thời tiết nắng nóng diện rộng, lượng mưa suy giảm.
Sản lượng điện sẽ thiếu hụt khoảng hai mươi ba mươi.
Thời tiết nắng nóng kéo dài dẫn đến tần suất và thời gian sử dụng các thiết bị làm mát.
Như điều hòa, tủ lạnh, quạt máy tăng cao.
Khi mua sắm những cái thiết bị cần thiết đối với người dân thì chúng ta phải có những nguồn gốc rõ ràng.
Về mặt thiết bị đảm bảo như thế nào để cho tiết kiệm điện, tiết kiệm năng lượng nhất.
Và đảm bảo an toàn cho người dân.
Thì đặc biệt trong cái mùa nắng nóng thì cái nhu cầu phụ tải tăng rất cao, thì ngành điện.
Cũng như công ty điện lực Đà Nẵng thì cũng có tuyên truyền là chúng ta nên tiết kiệm điện.
Để đảm bảo cái nhu cầu chung, sản lượng chung cho toàn thành phố.
Mùa khô năm 2019 dự báo kéo dài đến tháng 8, 9 năm 2020.
Nguy cơ xảy ra hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn vùng cửa sông các tỉnh miền Trung là khá cao.
Vì vậy tiết kiệm điện hiệu quả sẽ làm giảm.
Áp lực cấp điện cho ngành điện, đồng thời bảo đảm an toàn điện lưới trong mùa nắng nóng.